Ngày 2 tháng 1, Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập đã cử cán bộ tới bệnh viện Sayay để động viên thăm hỏi ba bệnh nhân người Việt Nam.
Vốn là các du khách bị thương nặng trong vụ đánh bom xe buýt hôm 28 tháng 12.
Ngoài ra, cán bộ đại sứ quán cũng đã có cuộc trao đổi với các y bác sĩ tại bệnh viện để có thể nắm tình hình của các bệnh nhân.
Dự kiến ba trường hợp này sẽ rời Cairo về nước khi đủ điều kiện sức khỏe.
Theo ghi nhận tại bệnh viện, các bệnh nhân được điều trị tại khu điều trị đặc biệt, hồi sức tích cực với các trang thiết bị y tế hiện đại đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Ba trường hợp gồm bà Trần Thị Kim Anh bị gãy chân phải, bà Lê Thị Ngọc Hà bị gãy thân xương đùi hai chân, ông Lê Phúc bị gãy gót chân phải, được các y bác sĩ chăm sóc chu đáo tận tình.
Bệnh viện bố trí các kiếp trực 24/7, bảo đảm việc theo dõi tình hình sức khỏe của các bệnh nhân được thường xuyên, liên tục theo từng giờ.
Các bệnh nhân đánh giá cao trình độ của các bác sĩ cũng như các điều kiện chăm sóc của bệnh viện, không chỉ về vấn đề y tế mà còn hỗ trợ trên phương diện phục hồi tâm lý.
Theo Phó Đại sứ Việt Nam tại Ai Cập Vũ Thiện, với sự hỗ trợ rất tích cực của các y bác sĩ bệnh viện, ba bệnh nhân người Việt bị thương nặng hiện đang được điều trị tích cực và tình hình sức khỏe tiến triển rất tốt.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập đang tích cực phối hợp thực hiện các thủ tục cần thiết cuối cùng để đưa thi hài ba trường hợp tử vong về Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Cục lãnh sự đã đề nghị các cơ quan chức năng liên quan trong nước tạo điều kiện hỗ trợ công dân Việt Nam trong việc xuất nhập cảnh và việc đưa thi hài về nước nhanh chóng, thuận lợi.